Sau khi tạm hoãn hai lần, dự kiến vào ngày mai, ngày 4 tháng 8, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Ninh sẽ mở phiên tòa xét xử Tráng A Tàng, tức Tàng Canh Nam và các đồng phạm.
Trước đó vào phiên tòa ngày 30 tháng 6 năm 2015 xét xử Tàng Canh Nam phải tạm hoãn vì là trùm ma túy chưa có luật sư bào chữa.
Sau đó, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Ninh rời ngày xét xử sang ngày 14 tháng 7. Tuy nhiên, phiên xử đã phải hoãn vì luật sư vắng mặt.
Theo dự kiến, phiên tòa xét xử Tráng A Tàng, 33 tuổi, tức Tàng Canh Nam và 11 đồng phạm bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội mua bán trái phép chất ma túy sẽ diễn ra từ ngày 4 đến ngày 8 tháng 8 tại Bắc Ninh.